nhưng dám nghĩ dám làm dám nói phải vì lợi ích chung
nếu không có cơ chế giám sát chặt chẽ sẽ rất dễ dẫn đến nguy cơ lợi dụng thông thoáng để sen vào động cơ cá nhân vụ lợi nu toan lợi ích riêng
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết luận 14 được coi là điểm tựa chính trị quan trọng để tiếp tục khơi nguồn cho những khối óc dám nghĩ, những con tim dám làm. Nhưng dám nghĩ, dám làm, dám nói.
kết luận mười sáu được coi là điểm tựa chính trị quan trọng để tiếp tục khơi nguồn cho những khối óc dám làm